Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ cuối năm ngoái cho đến nay, làn sóng đình công biểu tình với những đòi hỏi khác nhau từ người dân ở các nước châu Âu vẫn đang lan rộng, dai dẳng với kỷ lục hàng triệu người tham gia, gây gián đoạn nghiêm trọng nhiều lĩnh vực kinh tế xã hội.
Dù đó là yêu cầu tăng lương, giảm giờ làm hay phản đối các chính sách gây tranh cãi, tất cả đều đang cho thấy một điều: châu Âu đang bất ổn.
Nếu các cuộc đình công biểu tình tiếp diễn trong thời gian dài, hệ lụy sẽ ra sao? Các chính phủ cần làm gì để giải bài toán nan giải, giảm căng thẳng, hàn gắn những rạn nứt xã hội?
Tôi là bác sĩ phẫu thuật tổng quát. Thực tế là tôi phải làm thay rất nhiều vị trí, dành nửa ngày để xin lỗi các bệnh nhân vì lịch khám của họ bị lùi lại đến 10 tiếng.
Nhiều bác sĩ của chúng tôi đã chuyển tới Australia, Canada hay New Zealand, nơi họ được tăng lương gấp đôi.
Và có môi trường làm việc tốt hơn. Tất cả những gì chúng tôi yêu cầu chỉ là được trả mức lương phù hợp hơn và làm sao để dịch vụ hoạt động hiệu quả hơn.
Những năm gần đây, sức mua của chúng tôi đã liên tục giảm, tiền lương thậm chí không tăng hoặc chỉ tăng chút ít, trong khi chi phí sinh hoạt lại tăng vọt.
Tôi làm việc ở một nhà trẻ và điều kiện làm việc đang ngày càng đi xuống. Phải làm thêm 2 năm nữa là không thể.
Giá lương thực và năng lượng tăng cao đã góp phần đẩy mạnh lạm phát và tiếp tục ảnh hưởng trực tiếp đến mức sống của người dân châu Âu cũng như những nơi khác.
Ảnh hưởng này đặc biệt nghiêm trọng với những người thu nhập thấp.
Trong khi đó, chính phủ một số quốc gia đang phải đối mặt với nhiều thách thức như dân số già, giải quyết tình trạng biến đổi khí hậu.
Cuộc xung đột tại Ukraine và chấm dứt lệ thuộc vào nguồn cung năng lượng từ Nga.
Điều này dẫn đến mâu thuẫn ngày càng tăng trong lực lượng lao động châu Âu, để họ đến quyết định đấu tranh để duy trì lợi ích của mình trong chiếc bánh kinh tế đang dần nhỏ lại.
Tiền lương giờ đây đã không theo kịp năng suất và chi phí sinh hoạt, do đó một số người lao động bắt đầu phản ứng.
Họ vừa mới thoát khỏi thời gian đại dịch khó khăn, lại phải đối mặt với tình trạng khẩn cấp về khí hậu và nhiều vấn đề khác.
Những mối lo mà thị trường lao động đang đối mặt là rất lớn.
Sẽ thật sự khó khăn hơn. Chẳng hạn như một người lao động tại Italia, Tây Ban Nha hay Hy Lạp sẽ khó đòi hỏi tăng lương hơn, trong khi ngoài kia vẫn còn nhiều người đang thất nghiệp.
Đây không phải là chuyện đang xảy ra với người lao động tại Mỹ, vì ở Mỹ, người lao động đang có lợi thế đàm phán lương cao hơn.
Ở châu Âu thì không như vậy. Vì thế, nó bộc phát ra thành tình trạng bất ổn xã hội hiện nay.
Hậu quả nhãn tiền không khó để nhận ra với việc ngành hàng không điêu đứng.
Các cuộc đình công trong ngày 20-21 tháng 4 đã khiến hàng loạt sân bay lớn ở Đức phải đóng cửa, gây ảnh hưởng đến hàng trăm nghìn hành khách.
Tại Anh, các cuộc đình công trong ngành y tế đã khiến hàng nghìn lịch hẹn phẫu thuật và khám bệnh bị hủy, hàng nghìn trường học phải đóng cửa.
Việc đi lại gián đoạn nghiêm trọng khi tỷ lệ người lao động đình công trong các lĩnh vực giáo dục, giao thông ngày càng tăng.
Còn ở Pháp, chuỗi ngày biểu tình và đình công nhằm phản đối luật hưu trí sửa đổi mà Tổng thống Emmanuel Macron vừa ký thông qua đang nhấn chìm nước này trong mệt mỏi.
Tại nhiều thành phố lớn từ Paris đến Lyon hay Nantes, bạo lực liên tiếp bùng phát giữa những người biểu tình và cảnh sát, thể hiện bức tranh rạn nứt xã hội sâu sắc.